Thưa quý vị, từ xa xưa, lúa cúp reng hay còn gọi là lúa sảy là loài cây lương thực gắn liền với đời sống của người Paco Vân Kiều ở huyện miền núi Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị.

thưa quý vị từ xa xưa lũa rảy là loài cây lương thực gắn liền với đời sống của người bác cô vân kiều ở huyện mê nụi hưởng hóa tỉnh quảng trị

thưa quý vị từ xa xưa lũa rảy là loài cây lương thực gắn liền với đời sống của người bác cô vân kiều ở huyện mê nụi hưởng hóa